Thưa quý vị, vụ việc hai vợ chồng tự chấm dứt cuộc sống xảy ra tại thôn Lộc Tuy, xã Công Liêm, huyện Nông Cống, Thanh Hóa gây xôn xao dư luận trong những ngày qua.
Có không ít đồn đoán về nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng trên, làm xáo trộn cuộc sống của người dân nơi đây.
Đáng chú ý hơn cả, phải kể đến lời nhắn tuyệt mệnh của cặp đôi gửi cho chị gái ruột với nội dung xót xa.
Thông tin từ người thân các nạn nhân cho biết, trước khi xảy ra sự việc, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 10 tháng 4.
Người vợ là chị Hát có nhắn tin với chị gái ruột sống gần đó với nội dung.
Hiện vợ chồng đã cùng đường, không thể tiếp tục sống nữa, mong anh chị cưu mang hai cháu nhỏ.
Đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, sau khi đọc được tin nhắn, thấy có chuyện chẳng lành.
Nên vợ chồng chị gái nạn nhân đã đến nhà em gái gõ cửa nhưng không có ai trả lời.
Biết có chuyện chẳng lành, mọi người phá cửa vào nhà, phát hiện hai vợ chồng đã tử vong cùng lá thư tuyệt mệnh.
Như đã đưa tin, sáng ngày 10 tháng 4, người dân phát hiện hai vợ chồng anh LVT.
Sinh năm 1981 và chị HTH sinh năm 1987 tự chấm dứt cuộc sống tại nhà kho, đối diện nhà chính của hai nạn nhân.
Tại hiện trường, công an tìm thấy lá thư tuyệt mệnh của hai nạn nhân, nội dung bức thư chưa được công bố.
Nhiều hàng xóm sống cạnh nhà cặp vợ chồng xấu số cho biết.
Mấy hôm nay thấy sinh hoạt của vợ chồng anh Tê vẫn diễn ra bình thường.
Anh Tê làm trên xã, còn chị Hát mở hàng tạp hóa, buôn bán rau củ, gạo bột tại nhà.
Hai vợ chồng rất chăm chỉ làm ăn.
Sáng anh Tê đi làm, tối về chở vợ ra chợ đầu mối ở thành phố lấy hàng về bán.
Chưa thấy vợ chồng họ cãi nhau lần nào, cuộc sống khá êm ấm, hòa thuận.
Anh Tê và chị Hát có với nhau hai đứa con, cháu trai đầu đang học lớp 11, bé gái chuẩn bị thi lên lớp 10.
Mới đây, dư luận vô cùng bức xúc trước sự xuất hiện một clip trên mạng xã hội.
Ghi lại vụ việc trẻ mầm non bị đối xử tàn bạo tại một trường mầm non.
Biên bản làm việc của Công an xã Lạc Hồng với chủ cơ sở mầm non tư thục Hoàng Oanh.
Và cô giáo Kha Thị Tấm xác nhận vụ việc xảy ra trước Tết Nguyên đán, tuy nhiên không nhớ chính xác thời gian cụ thể.
Liên quan đến vụ việc trẻ bị trút đòn roi xảy ra tại cơ sở mầm non tư thục Hoàng Oanh.
Có địa chỉ thôn Quang Trung, xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Sáng ngày 11 tháng 4, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Văn Lâm đã thông tin về vụ việc.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 4, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Văn Lâm đã nhận được thông tin.
Trên các trang mạng xã hội về vụ việc trẻ bị đối xử không tốt của giáo viên tại cơ sở mầm non Hoàng Oanh.
Ngay trong sáng ngày 10 tháng 4, phòng đã cử lãnh đạo chuyên viên làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Lạc Hồng.
Và cơ sở mầm non tư thục Hoàng Oanh để nắm bắt về thông tin.
Chủ cơ sở mầm non tư thục Hoàng Oanh là bà Trần Thị Loan, cô giáo có trong video là Kha Thị Tấm.
Đã được công an xã Lạc Hồng mời đến trụ sở làm việc, lấy lời khai.
Biên bản làm việc của công an xã Lạc Hồng với chủ cơ sở và cô giáo trên.
Đều xác nhận có vụ việc đó.
Vụ việc xảy ra trước Tết Nguyên đán, tuy nhiên không nhớ chính xác thời gian cụ thể.
Hiện công an xã Lạc Hồng đang tập hợp hồ sơ vụ việc trên theo quy định của pháp luật.
Cơ sở mầm non tư thục Hoàng Oanh được thành lập theo quyết định số 112 QD UBND.
Ngày 6 tháng 7 năm 2020 của Ủy ban Nhân dân xã Lạc Hồng.
Bà Kha Thị Tấm đã nghỉ việc từ tháng 3 năm 2024.
Hiện Ủy ban nhân dân xã đang phối hợp với các lực lượng chức năng để điều tra, làm rõ vụ việc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, UBND huyện Văn Lâm đã chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân xã Lạc Hồng khẩn trương phối hợp với các cơ quan xem xét.
Kiểm tra xử lý nếu vi phạm theo quy định của pháp luật, đồng thời chỉ đạo các xã thị trấn.
Tăng cường kiểm tra các cơ sở mầm non tư thục trong toàn huyện, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, theo thông tin từ đại diện Cục Cảnh sát Giao thông.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Trường vì đã có hành vi tự tháo tôn hộ lan ở lề đường quốc lộ 5.
Để mở đường ngang trái phép qua đường sắt gây tai nạn khiến một người tử vong.
Giữa xe mô tô biển kiểm soát 16N8 01.

Hậu quả, ông Trần Xuân Khờ bị tử vong.
Là chủ bãi phế liệu Trường Vui, có hành vi tự tháo tôn hộ lan ở lề đường quốc lộ 5.
Để mở đường ngang trái phép qua đường sắt, gây hậu quả ông Trần Xuân Khờ tử vong do va chạm với tàu hỏa khi đi qua lối tự mở.
Đến ngày 13 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Trường về tội cản trở giao thông đường sắt, quy định tại khoản 1, điều 268 Bộ Luật Hình sự.
Và đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết quý 1 năm 2024, toàn quốc xảy ra 40 vụ đường sắt làm chết 30 người, bị thương 5 người.
Để kéo giảm tai nạn giao thông đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông chỉ đạo công an địa phương rà soát, tham mưu chính quyền địa phương.
Xóa bỏ các lối đi tự mở, đồng thời đề xuất mở thêm các đường ngang tại các vị trí đảm bảo theo quy định.
Để người dân lưu thông qua đường sắt được thuận tiện, an toàn.
Mới đây, 4 tổ công tác với hàng chục cảnh sát đã đồng loạt khám xét và thi hành lệnh bắt giam 3 bị can.
Trong đó có hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày 11 tháng 4, bốn tổ công tác với hàng chục cảnh sát của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã đồng loạt công bố quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Xã Tân Lập, Hàm Thuận Nam.
Ngoài khởi tố bắt tạm giam hai phó giám đốc nói trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cũng khởi tố bắt giam.
Một cựu nhân viên quản lý xe của trung tâm dạy lái xe Thanh Long Đỏ, Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã đồng loạt thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D và ba nơi cư trú của các bị can.
Tại xã Đồng Kho, huyện Tánh Linh, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân và xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Được biết, hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận là Nguyễn Đình Nhật, 27 tuổi và Huỳnh Tấn Tài, 36 tuổi.
Bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Lê Hữu Trác, 32 tuổi, cựu nhân viên quản lý xe của trung tâm dạy lái xe Thanh Long Đỏ, bị khởi tố về tội đưa hối lộ.
Trước đó vào tháng 4 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận có thông báo kêu gọi các cá nhân có liên quan đến sai phạm.
Trong hoạt động đăng kiểm, tự thú, đầu thú, chủ động khai báo, tố giác tội phạm để được hưởng khoan hồng.
Công an Bình Thuận cho biết qua xác minh ban đầu, phát hiện có nhiều dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan đến quá trình hoạt động đăng kiểm xe cơ giới đường bộ trên địa bàn tỉnh.
Tháng 6 năm 2023, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng có văn bản yêu cầu tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời chấn chỉnh những hạn chế thiếu sót trong công tác kiểm định phương tiện giao thông.
Trường hợp phát hiện các sai phạm thì phải xử lý kịp thời hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm đối với trung tâm đăng kiểm, đăng kiểm viên trong thực thi nhiệm vụ.
Tỉnh yêu cầu chủ động theo dõi, nắm bắt, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động kiểm định.
Nhất là các tổ chức cá nhân lợi dụng việc ùn tắc phương tiện tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới để thực hiện các hành vi trục lợi.
Cụ thể là các hành vi như nhận đăng kiểm hộ, giúp làm nhanh kiểm định, mua bán tem, giấy chứng nhận kiểm định, gây bức xúc dư luận xã hội, mất niềm tin của nhân dân.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Trương Nhật Nhớ, sinh năm 1994, quê Quảng Nam, mức án tử hình về hành vi sát hại người.
Thực hiện kế hoạch đoạt mạng tình nhân, Trương Nhật Nhớ mua axit, chất độc cyanua.
Người này dự định sẽ tạt axit vào người chị Hát, sau đó dùng cyanua để tự chấm dứt cuộc sống.
Ở hàng ghế dành cho gia đình bị hại, mẹ của chị Đỗ Xuân Hát, sinh năm 1995 ở Thanh Trì, Hà Nội, nạn nhân của vụ án khóc nức nở.
Người mẹ đã từng vui mừng khi con gái đưa bạn trai về nhà giới thiệu.
Bà không thể ngờ bạn trai của con bà lại là người đàn ông đã có vợ con và gây ra sự bi thảm cho con gái bà.
Thời điểm tháng 9 năm 2022, Trương Nhật Nhớ và chị Đỗ Xuân Hát cùng là nhân viên của một ngân hàng.
Cả hai nảy sinh tình cảm yêu đương nam nữ.
Từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2023, giữa hai người phát sinh nhiều mâu thuẫn nên chị Hát chủ động chia tay và tránh mặt Nhớ.
Do không được chị Hát đáp lại tình cảm nên Nhớ bực tức, lên kế hoạch sát hại người yêu rồi tự chấm dứt cuộc sống.
Thậm chí, Nhớ còn nhiều lần nhắn tin đe dọa, nếu chị Hát không quay lại, anh ta sẽ ra tay với chị.
Thực hiện kế hoạch, Nhớ mua một chai acid sulfuric, khoảng 500 g chất độc cyanua với ý định sẽ tạt acid vào người chị Hát.
Sau đó sẽ dùng chất độc cyanur để tự chấm dứt cuộc sống.
Anh ta cất cyanua cùng đôi găng tay vào trong cốp xe máy.
Khoảng 4 giờ ngày 13 tháng 9 năm 2023, Nhớ thức dậy, lấy 6 lon bia trong tủ lạnh ra uống hết.
Khi trong người đã có hơi men, anh ta để dao vào túi quần, lấy chai dung dịch acid bỏ vào túi ni lông, treo vào móc treo hàng trên xe máy.
Khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày, Nhớ điều khiển xe máy đến khu vực đường Tả Thanh Oai, huyện Thanh Trì để chờ sẵn chị Hát đi làm qua.
Vừa thấy người yêu đi đến, bị cáo điều khiển xe máy chạy song song với xe của chị Hát và yêu cầu chị dừng xe để nói chuyện.
Chị Hát không đồng ý mà tiếp tục di chuyển đến địa phận thôn Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Trong khi đó, Nhớ vẫn bám theo sau chị.
Thấy vậy, chị Hát điều khiển xe rẽ vào sân nhà ông Đinh Văn Trung ở thôn Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Nhớ cũng điều khiển xe đi theo, đỗ xe bên cạnh xe của người yêu rồi tiến đến kéo tay, yêu cầu Hát đi ra ngoài để nói chuyện.
Trong lúc chị Hát cương quyết từ chối, Nhớ giúp con dao đã chuẩn bị từ trước tấn công nạn nhân.
Ngay sau khi gây án, Nhớ bị mọi.
Người khống chế bắt quả tang và đưa về trụ sở công an.
Về phía nạn nhân, dù được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, nhưng do thương tích quá nặng nên đến khoảng 7 giờ 50 phút cùng ngày đã tử vong.
Tại tòa, bị cáo Trương Nhật Nhớ thừa nhận mình có quan hệ yêu đương với chị Hát khi đã có vợ con và Hát cũng biết điều đó.
Theo lời khai của Nhớ, thời điểm xảy ra vụ án, anh ta rơi vào trầm cảm, dẫn đến những suy nghĩ tiêu cực.
Bị cáo chuẩn bị dao với mục đích đi gặp người yêu để.
Đe dọa.
Sư bảo vệ quyền và lợi ích của phía bị hại công bố lời khai của chị họ chị Hát.
Người này nói rằng chị Hát nhiều lần tâm sự với mình việc bị Nhớ lừa dối tình cảm.
Chị Hát đòi chia tay với bị cáo do phát hiện anh ta đã có gia đình.
Mẹ chị Hát cho hay, nhiều lần nhớ đến nhà bà chơi, nhưng chưa bao giờ anh ta cho biết việc mình đã có gia đình.
Khi con gái bà muốn dứt khoát chuyện tình cảm, Nhớ đã đe dọa khiến chị Hát hàng ngày phải đi làm bằng taxi.
Cho đến một hôm, nhờ nhắn tin xin lỗi, bảo con gái của bà cứ đi làm bình thường.
Anh ta đã về quê. Vì vậy con gái bà yên tâm đi làm bằng xe máy, để rồi bị sát hại thảm thương.
Người nhà bị hại yêu cầu bị cáo bồi thường số tiền 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử quyết định, về phần dân sự, buộc bị cáo phải bồi thường tổn thất tinh thần theo quy định là 280 triệu đồng.
Ngoài ra, bị cáo còn phải bồi thường chi phí phục vụ chôn cất cho chị Hát và 50 triệu đồng là các khoản chi phí phát sinh khác.
Thưa quý vị, chiều 10 tháng 4, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc Công an Hải Phòng và 12 bị cáo khác tiếp tục phần xét hỏi.
Khai báo trước tòa, bị cáo Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an Hải Phòng nói.
Coi bị cáo Trương Xuân Đức như em ruột và muốn cứu Đức trên tinh thần đúng pháp luật.
Vợ chồng ông trùm mua bán hóa đơn trái phép Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Được hội đồng xét xử yêu cầu lên xét hỏi về tội danh đưa hối lộ.
Đối với hành vi đưa hối lộ cho bị cáo Nguyễn Đình Đương.
Cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng và Đỗ Thanh Hoài.
Cựu công chức Tri cục Thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng, số tiền 362 triệu đồng.
Vợ chồng Đức thừa nhận việc này.
Khai trước tòa, bị cáo Đương và Hoài cũng thừa nhận nhận hối lộ của vợ chồng Đức 362 triệu đồng.
Tiếp tục xét hỏi tội đưa hối lộ của vợ chồng Đức đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo Đức và Ngọc Anh đồng ý với nội dung cáo trạng truy tố, không có ý kiến khác.
Đức và Ngọc Anh khẳng định lại một lần nữa trước tòa, đã 4 lần mang tiền đến nhà bị cáo ca.
Với tổng số tiền là 35 tỷ đồng để nhờ ca chạy tội.
Ông trùm mua bán hóa đơn trái phép Trương Xuân Đức khai.
Có quan hệ thân quen như anh em với bị cáo Đỗ Hữu Ca khoảng 19 năm.
Công việc gì nhà ca, vợ chồng Đức đều có mặt.
Khi hành vi mua bán hóa đơn bị phát giác, Đức đã bỏ trốn và Ngọc Anh đến nhà ông ca nhờ chạy tội.
Được ông ca đồng ý.
Khai trước tòa, bị cáo Đỗ Hữu Ca thừa nhận Ngọc Anh.
Bốn lần đến nhà đưa tiền với tổng số tiền 35 tỷ đồng.
Theo lời khai của bị cáo ca, quá trình trao đổi với Ngọc Anh.
Biết Đức có công ty ở Quảng Ninh về mua bán hóa đơn, có thể được trích lại 10% lợi nhuận.
Do đó, Ngọc Anh ang áng phải chuẩn bị số tiền như vậy và mang số tiền đó đến nhà bị cáo ca.
Đỗ Hữu Ca khai, bản thân khi còn làm giám đốc công an.
Chỉ làm công tác quản lý, không nắm rõ về hoạt động hóa đơn giá trị gia tăng.
Nên mới bảo Ngọc Anh tìm mọi cách gọi Đức về.
Để hỏi cho rõ việc làm của Đức là như nào.
Bị cáo ca giải thích trước tòa.
Tôi rất muốn gặp Đức để đưa Đức ra đầu thú nhưng không được.
Tôi không bảo Ngọc Anh mang tiền đến nhà tôi.
Cách Ngọc Anh mang tiền đến cũng cập dập vội vàng.
Mang tiền đến, Ngọc Anh chỉ nói là anh cất tiền đi cho em.
Tôi nghĩ Đức đi vắng, nhà có ba mẹ con.
Nên Ngọc Anh mang tiền đến nhà tôi gửi, khi nào lấy thì đến lấy.
Tiếp tục khẳng định tại tòa.
Bị cáo ca cho rằng không hiểu ý của Ngọc Anh là mang tiền để nhờ chạy tội.
Mà chỉ nghĩ mang tiền đến gửi.
Yêu cầu đối đáp với lời khai của bị cáo ca.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh khẳng định.
Mang tiền đến nhà ca để nhờ chạy án chứ không phải mang tiền đến gửi.
Hội đồng xét xử tiếp tục làm rõ chi tiết.
Khi Ngọc Anh đến nhà Ca đòi lại tiền, Ca không trả.
Ngọc Anh khai tình tiết này nhưng bị cáo ca phủ nhận.
Đại diện Viện Kiểm sát cảnh báo.
Bị cáo ca cần thành khẩn khai báo để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bởi cơ quan tố tụng thu thập các bằng chứng một cách đầy đủ, đúng trình tự và khách quan.
Lời khai nhận tội hoặc chối tội của bị cáo chỉ có giá trị khi phù hợp với tài liệu.
Chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Mới đây, Phạm Văn Yên, 70 tuổi đã gian dối tự nhận là thành viên của Trung tâm chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Là phó giám đốc văn phòng đại diện của Trung tâm Giáo dục Truyền thống và Lịch sử tại tỉnh Thái Bình.
Có thể giúp nhiều người được chế độ trợ cấp khuyết tật, chế độ bệnh binh hàng tháng.
10 tháng 4 năm 2024, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Văn Yên, sinh năm 1954, trú tại xã Đông Hoàng, huyện Đông Hưng, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Định tại khoản 4 điều 174 và tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức quy định tại điều 341 Bộ luật hình sự. Trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp nhận đơn trình báo của bị hại về việc bị đối tượng lừa đảo tự nhận chạy được các chế độ chính sách như trợ cấp khuyết tật, chế độ bệnh binh cho nhiều người.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan an ninh điều tra đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Làm rõ đối tượng và hành vi phạm tội.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan an ninh điều tra xác định.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, lợi dụng nhu cầu muốn hưởng chế độ chính sách của nhiều người.
Phạm Văn Yên đã gian dối, tự nhận là thành viên của Trung tâm chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Là phó giám đốc văn phòng đại diện của Trung tâm Giáo dục Truyền thống và Lịch sử tại tỉnh Thái Bình.
Có thể giúp nhiều người được chế độ cấp khuyết tật, chế độ bệnh binh hàng tháng.
Trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024.
Đã có khoảng 100 người bị hại đưa tiền cho Yên để làm chế độ bệnh binh, chế độ khuyết tật.
Tổng số tiền Yên chiếm đoạt được là hơn 1 tỷ đồng.
Qua công tác điều tra vụ án cho thấy, để phòng chống và ngăn ngừa loại tội phạm này.
Cơ quan an ninh điều tra đề nghị nhân dân cần nhận thức rõ.
Chỉ có cơ quan chuyên môn của nhà nước là ngành lao động, thương binh và xã hội.
Mới có thẩm quyền hướng dẫn và tổ chức thực hiện các quy định của nhà nước về chế độ.
Chính sách đối với người có công với cách mạng và bảo trợ xã hội.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, tỉnh táo trước các chiêu trò chạy chế độ của các đối tượng.
Khi cần tìm hiểu hoặc làm hồ sơ đề nghị hưởng chế độ chính sách.
Người có công với cách mạng hoặc bảo trợ xã hội.
Cần vào các trang web chính thức của chính phủ, ngành lao động thương binh và xã hội.
Và liên hệ trực tiếp với cán bộ chuyên môn làm công tác lao động thương binh và xã hội các cấp.
Để được hướng dẫn giải quyết.
Qua đây, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình thông báo.
Ai là nạn nhân đã tham gia cung cấp thông tin, hồ sơ, tiền cho Phạm Văn Yên?
Để làm chế độ thương binh, bệnh binh, trợ cấp khuyết tật.
Thì đến ngay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình để trình báo, phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, trong lúc đang di chuyển trên vùng biển thuộc tỉnh Bình Định.
Tàu cá QNG 96669 TS của ngư dân ở huyện Lý Sơn va chạm với tàu vận tải.
đang vận chuyển hàng container theo hướng Bắc Nam.
Vụ tai nạn khiến tàu cá bị hư hỏng, 8 thuyền viên đi trên tàu may mắn thoát nạn.
Sáng ngày 10 tháng 4, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đơn vị vừa tiếp nhận và thực hiện quy trình xử lý vụ việc va chạm giữa tàu vận tải.
Và tàu cá QNG 96669 ts khi đang hoạt động trên biển.
Theo trình bày của ngư dân đi trên tàu bị nạn, tàu cá QNG 96669 TS do ông Dương Văn Tài, 36 tuổi.
Chú tại thôn Tây An Hải, Lý Sơn, làm chủ kiêm thuyền trưởng.
Khoảng 1 giờ ngày chín tháng 4, tàu cá QNG 96669 TS.
Cùng 8 ngư dân đang hoạt động tại khu vực biển cách cảng Quy Nhơn Bình Định khoảng 155 hải lý về hướng đông.
Thì xảy ra va chạm với một tàu vận tải chưa rõ biển số, quốc tịch, đang vận chuyển hàng container theo hướng Bắc Nam.
May mắn, vụ va chạm không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, tàu cá QNG 96669 TS bị gãy phần mũi, mạn trái và nóc cabin bị bể.
Tàu có nguy cơ bị chìm, các ngư dân phải vứt bỏ các vật dụng, phương tiện sản xuất trên tàu để cứu người cứu tàu.
Sáng ngày 10 tháng 4, tàu cá QNG 96669 TS đã về đến cảng Sa Kỳ để khắc phục hậu quả.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tiến hành kiểm tra, đánh giá thiệt hại.
Đồng thời, thông báo cho các đơn vị bộ đội biên phòng tuyến biển tuần tra, kiểm soát.
Phát hiện tàu vận tải liên quan đến vụ tông va để điều tra, xác minh làm rõ nguyên nhân.
Tàu cá QNG 96669 TS công suất 700 CV, dài 17,5 m.
Ngày bảy tháng 4, tàu xuất bến tại trạm.
Kiểm soát biên phòng An Hải thuộc đồn biên phòng Lý Sơn đi hành nghề câu trên vùng biển Trường Sa.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 4, người thân của hai vợ chồng tử vong bí ẩn trong một cửa hàng bán hoa.
Tại thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, Bình Dương, đang làm thủ tục đưa thi thể về quê an táng.
Nạn nhân trong vụ việc này là vợ chồng anh Lương Văn Hát, sinh năm 1991.
Và chị Đoàn Minh Tê, sinh năm 1994, ngụ tại Bình Phước.
Hai vợ chồng anh Hát được phát hiện tử vong trong ngôi nhà.
Người vợ nằm trên nệm dưới đất, còn người chồng cùng tử vong bên phòng bên cạnh.
Sau một ngày xảy ra vụ việc, những người dân gần đó vẫn chưa hết bàng hoàng.
Không thể tin đôi vợ chồng trẻ bỏ lại con nhỏ sinh năm 2021 ra đi như vậy.
Theo một người hàng xóm, chị T thuê căn nhà này để bán hoa.
Còn anh Hát thì sinh sống và đi làm tại Bình Phước.
Khoảng một tháng, anh Hát lại xuống đây để thăm vợ.
Người hàng xóm kể, do chị T ở đây một mình nên hay đi chơi về rất khuya.
Khi anh Hát phát hiện thì hai vợ chồng có xảy ra.
Tranh cãi nhưng sau đó lại thuận hòa.
Cách đây một tuần, anh Hát có ý định tự chấm dứt cuộc sống.
Nhưng được vợ phát hiện nên đã kịp thời ngăn cản.
Cũng theo người hàng xóm, do chị T hay đi chơi về khuya nên anh Hát ghen tuông.
Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng.
Người hàng xóm kể, cách đây vài ngày, mọi người thấy anh Hát mua một cuộn dây thừng.
Rồi ngồi trước cửa hàng cắt ra thành từng đoạn ngắn.
Khi mọi người hỏi cắt dây thừng để làm gì thì anh Hát không trả lời.
Tôi không ngờ chính cuộn dây thừng này lại được anh Hát dùng để treo cổ.
Người hàng xóm kể thêm, đêm xảy ra vụ việc ngày 8 tháng 4.
Anh Hát vẫn ngồi trước cửa hàng nói chuyện cùng hàng xóm.
Tuy nhiên, điểm bất thường là hôm đó, gia đình lại đóng cửa đi ngủ sớm hơn mọi ngày.
Đến sáng hôm sau ngày 9 tháng 4, một người hàng xóm hay làm phụ hoa cùng chị T đến cửa hàng.
Nhưng gọi mãi không thấy ai mở cửa.
Mọi người tìm cách mở cửa thì phát hiện chị T nằm bất động dưới nệm ở phòng ngủ thứ nhất.
Còn anh Hát tử vong trong căn phòng bên cạnh.
Người dân hô hoán nhau kiểm tra thì phát hiện cả hai đã tử vong từ lâu.
Người hàng xóm bùi ngùi kể lại, không biết có chuyện gì mà cả hai vợ chồng ra đi để lại con nhỏ như vậy.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp cùng Công an huyện Bầu Bàng.
Đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường để khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra, làm rõ vụ việc.
Bước đầu, cơ quan công an xác định người vợ tử vong nhưng không có tác động ngoại lực.
Nghi ngờ có thể do bị bóp cổ, còn người chồng được xác định tử vong do tự quyên sinh.
Qua thông tin thu thập được và kết quả khám nghiệm tử thi, bước đầu cơ quan điều tra xác định.
Người chồng đã sát hại vợ tự quyên sinh do mâu thuẫn tình cảm.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong phiên xét xử buổi sáng, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đọc bản cáo trạng.
Và nêu tội danh của từng bị cáo. Sau khi được hỏi, toàn bộ các bị cáo đều đồng ý.
Với bản cáo trạng và tội danh. Ngoài ra, các bị cáo đều nộp lại số tiền thu lợi bất chính.
Để mong sự khoan hồng của pháp luật.
Cũng tại phiên tòa, khi được hỏi về công ty ma đã thành lập để mua bán hóa đơn.
Bị cáo Trương Xuân Đức cho biết chỉ nhớ tên doanh nghiệp thành lập đầu tiên.
Còn những công ty khác sau này bị cáo không nhớ nổi tên.
Bị cáo Trương Xuân Đức nói tại phiên tòa, tổng cộng có 26 công ty được thành lập.
Nhưng bị cáo chỉ nhớ tên công ty cổ phần Khánh Dung, tên các công ty còn lại không nhớ.
Khi tòa hỏi về các hành vi buôn bán hóa đơn thu lợi bao nhiêu, bị cáo Đức trả lời không nhớ.
Bị cáo này chỉ nói số tiền thu lợi từ việc làm phi pháp trên chủ yếu dùng để mua đất đai.
Khi bị bắt, bị cáo đã chủ động khắc phục 1,7 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ một vài giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cụ thể bao nhiêu thì Đức không nhớ.
Về phần vợ Đức, bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh khi được chủ tọa phiên tòa hỏi thì không trả lời gì.
ngoài việc nói rất hối hận và cảm thấy ăn năn.
Điều khó hiểu khi thẩm phán hỏi cơ quan công an có thu giữ tài sản gì khi khám xét nơi ở.
Bị cáo Ngọc Anh nói không thu giữ gì, điều này trái ngược với lời khai của chồng bị cáo.
Theo cáo trạng năm 2007, Trương Xuân Đức, sinh năm 1971.
Trú tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh, sinh năm 1979, quản lý.
Điều hành công ty cổ phần Khánh Dung hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Ngọc Anh là kế toán trưởng của công ty và được Trương Xuân Đức giao nhiệm vụ.
Quản lý bộ phận kế toán kê khai báo cáo thuế, hợp thức hóa hồ sơ.
và làm các thủ tục thành lập các công ty.
Từ năm 2014 đến năm 2021, vợ chồng Trương Xuân Đức đã sử dụng căn cước công dân.
Của cả hai và người thân, người quen, bạn bè hoặc nhân viên làm thuê.
Để thành lập thêm các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Trương Xuân Đức cùng vợ đã thành lập, quản lý, điều hành 26 công ty.
để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Kết quả điều tra xác định, từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2022.
Vợ chồng Trương Xuân Đức đã mua bán 15.647 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41 tỷ đồng.
Từ cuối tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Trương Xuân Đức đã bốn lần đưa tiền.
Cho ông Đỗ Hữu Ca tổng số 35 tỷ đồng để nhờ chạy tội.
Ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt, Ngọc Anh đến nhà gặp ông ca hỏi về việc đã lo chạy tội rồi.
Mà chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền 35 tỷ đồng, nhưng ông ca không trả lại tiền.
Ông ca còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023.
Ông Đỗ Hữu Ca bị Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế, lực lượng của đơn vị phối hợp với các bên liên quan.
Bắt giữ hai người có hành vi vận chuyển lâm sản là 2 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Thuận An cho biết, vào lúc 17 h ngày chín tháng 4.
Tổ công tác liên ngành đang trên đường tuần tra kiểm soát tại khu vực đường Trấn Hải Thành.
phường Thuận An,
Huế thuộc địa bàn đồn biên phòng cửa khẩu cảng Thuận An.
Đã phát hiện hai xe chở gỗ nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh hợp pháp.
Tổ công tác đã yêu cầu lái xe đưa phương tiện, tăng vật vi phạm về đồn để làm việc.
Theo đó, hai người này là Dương Phước Quy, sinh năm 1989, trú tại phường Xuân Phú, tp Huế.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 75C 14996, trên thùng xe có 9 phách gỗ.
Nguyễn Đức Phụng, sinh năm 1987, trú tại phường Tây Lộc, tp Huế.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 75C 13584, trên thùng xe có 8 phách gỗ.
Trong thùng hai phương tiện chở tổng cộng 17 phách gỗ hộp, chưa xác định chủng loại.
Có khối lượng khoảng 2 mét khối.
Hiện lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản, tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, sự việc nhóm 10 người ở Bình Dương ép xe máy rồi tấn công nam thanh niên 18 tuổi.
Đến ngất xỉu, lấy đi 185.000 đồng và một đôi dép khiến nhiều người bất bình.
Trước thông tin về vụ việc này.
Công an phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ vụ việc.
Theo điều tra, khoảng 23 h 20 phút ngày bảy tháng 4.
Anh HMD, sinh năm 2006, ngụ tại phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một.
điều khiển xe máy trên đường Hồ Văn Cống.
Anh này bị một nhóm thanh niên khoảng 10 người đi trên 5 xe máy ép vào lề.
Dùng tay đánh vào mặt ngất xỉu.
Nhóm này đã lục túi quần của nạn nhân lấy 185.000 đồng và một đôi dép.
Anh Đê được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhận tin từ bị hại, công an phường Tương Bình Hiệp đã vào cuộc truy xét và bắt giữ 10 người.
Qua làm việc, cả nhóm khai nhận đã thống nhất bàn bạc cùng nhau thực hiện hành vi cướp tài sản của anh Đê.
Để lấy tiền chi tiêu cá nhân.
Nhóm này đã giao nộp 5 xe máy dùng làm phương tiện gây án.
Công an thu giữ tăng vật gồm một đôi dép.
Riêng số tiền cướp được, nhóm này đã tiêu hết.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, mạng xã hội xôn xao với hình ảnh ghi lại được từ camera giám sát cho thấy.
Một đoàn tàu đang di chuyển gần đến điểm giao cắt.
Thì một cô gái đi xe máy bất ngờ lao qua đường ray.
Cú va chạm xảy ra khiến người này bị đoàn tàu tông văng.
Nạn nhân là chị TNKL, quê quán Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Nạn nhân bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Xe máy bị hư hỏng nghiêm trọng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 11 tháng 4, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết các lực lượng thuộc đơn vị vừa phát hiện.
Một xưởng tái chế dầu nhớt thải tại huyện Hàm Tân, giáp danh huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 4, sau một thời gian theo dõi.
Lực lượng công an huyện Hàm Tân đã ập vào kiểm tra một nhà xưởng rộng khoảng 200 m hai.
Nằm sâu trong rừng tràm, được rào và che chắn kín đáo tại khu vực thôn Suối Bang, xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân.
Lực lượng chức năng phát hiện đây là xưởng nấu, tái chế nhớt thải trái phép do bốn người vận hành.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường khoảng 7 lít dầu nhớt thành phẩm không có nhãn mát.
Lít nguyên liệu là nhớt thải được chứa trong các thùng nhựa có thể tích 1 mét khối một thùng.
10 thùng phi chất thải rắn và toàn bộ hệ thống máy móc, thiết bị, hóa chất, dung dịch phục vụ cho hoạt động tái chế.
Vừa qua, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường các biện pháp quản lý thị trường vàng.
Cục Quản lý thị trường tp hcm đã chỉ đạo các đội quản lý thị trường tiến hành rà soát.
Kiểm tra các doanh nghiệp kinh doanh mặt hàng vàng trên địa bàn.
Qua kiểm tra tại các quận huyện, bước đầu đoàn kiểm tra phát hiện một số doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Bày bán các sản phẩm vàng trang sức không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, không có nhãn hàng hóa.
Ngoài ra phát hiện nhiều mặt hàng bông tai, mặt dây chuyền lắc tay có dấu hiệu.
Giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng như Chanel, Versace, Louis Vuitton.
Lực lượng quản lý thị trường tp hcm đã lập biên bản và đang làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay từ 6 giờ sáng ngày 11 tháng 4, tức mùng 3 tháng 3 âm lịch.
Nhiều khách đã quây kín cửa hàng chè nổi tiếng trên phố Ngô Thị Nhậm, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Để chờ mua bánh trôi bánh chay, món ăn không thể thiếu trong ngày Tết Hàn thực.
Cùng thời điểm tại chợ Hàng Bè, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Những quầy bán bánh trôi bánh chay vô cùng đông khách, người làm không ngơi tay.
Theo khảo sát, giá mỗi hộp bánh trôi bánh chay từ 15 đến 25 đồng một hộp.
Thay vì mua bánh làm sẵn, cũng có nhiều người lựa chọn mua bột nếp về để tự làm bánh trôi bánh chay.
Trong ngày Tết Hàn thực, giá mỗi cân bột nếp khoảng từ 20.000 đến 30.000 đồng.
Sáng ngày 11 tháng 4 tại cảng Tiên Sa, tàu tuần dương Vendémiaire, Hải quân Pháp cập cảng Tiên Sa.
Thăm xã giao thành phố Đà Nẵng. Lễ đón được tổ chức tại cảng Tiên Sa với sự tham dự của đại diện lãnh đạo Sở Ngoại vụ.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng, Phòng Đối ngoại Bộ Tư lệnh Quân khu 5 và đại diện Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng.
Trong thời gian 5 ngày từ ngày 11 tháng 4 đến ngày 15 tháng 4, 98 sĩ quan, thủy thủ do Trung tá.
Sebastian Drula, chỉ huy tàu làm trưởng đoàn sẽ có nhiều hoạt động thăm hỏi, chào xã giao, giao lưu văn hóa.
Thể thao với các đơn vị quân đội ở thành phố Đà Nẵng. Chỉ huy tàu và các sĩ quan sẽ chào xã giao.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng thăm và chào xã giao Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đóng tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tối ngày 10 tháng 3, đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp hcm.
Phối hợp với đội 6 phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm tối ngày chín tháng 4.
Đã kiểm tra xe tải biển kiểm soát 29C đang dừng trong khuôn viên kho quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất.
Trên đường Phan Thúc Duyện, quận Tân Bình, phát hiện số lượng lớn thuốc tân dược không có hóa đơn chứng tử.
Kết quả khám phương tiện, đoàn kiểm tra phát hiện thuốc tân dược ngoại nhập các loại, không có hóa đơn chứng tử.
Có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Tăng vật gồm 95 danh mục thuốc tân dược với 18.189 hộp thuốc các loại.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa là khoảng 7 tỷ đồng.
Đội quản lý thị trường số 3 lập biên bản tạm giữ số thuốc tân dược trên cũng như tiến hành làm rõ vụ việc.
Mới đây, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Đồng Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Xác nhận hai học sinh lớp 7 trên địa bàn xã này vừa bị đuối nước.
Hai nạn nhân là em TTTM và LBT, học sinh lớp 7B, trường trung học cơ sở Đồng Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Trước đó chiều cùng ngày, hai em M và T cùng nhóm học sinh trường trung học cơ sở Đồng Hóa.
Rủ nhau đi tắm trên sông Danh, đoạn qua thôn.
Đại Sơn, xã Đồng Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Trong lúc tắm, hai em M và T bị đuối nước.
Phát hiện sự việc, một số học sinh trong nhóm đã chạy đi gọi người lớn đến giúp đỡ.
Nhưng khi mọi người đến nơi thì hai em đã tử vong.
Ngày 10 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Văn Út, sinh năm 1991, ngụ tại xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, để điều.
Tra làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Trần Văn Út là thương lái thu mua lúa.
Ở vụ lúa đông xuân năm 2021-2022, lấy lý do là ngân hàng nghỉ nên không thể chuyển tiền cho người dân.
Trần Văn Út đã nhờ những người môi giới mua lúa tại địa phương đứng ra bảo lãnh.
Để Út thu mua lúa, sau khi bán sẽ trả tiền lại cho người dân.
Tuy nhiên, sau khi vận chuyển lúa đi thì Trần Văn Út không trả lại tiền như đã hẹn và bỏ trốn khỏi địa phương.
Tổng số tiền mà Trần Văn Út chiếm đoạt của người dân là hơn 1 tỷ đồng.
Vừa qua, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Gò Vấp nhận tin báo cháy ở hẻm 85 đường.
51 nên điều xe và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Lúc này, ông Vũ Việt Tê, 71 tuổi, cha ruột chủ nhà, bị mắc kẹt được cảnh sát đưa ra ngoài an toàn.
Ngọn lửa sau đó cũng được dập tắt.
Theo pc 7, diện tích cháy khoảng 2 m hai là gác xếp của căn nhà, chứa đồ giấy quạt cũ.
Tổ liên gia phòng cháy chữa cháy khu phố 7, phường 14 đã tích cực tham gia chữa cháy để xử lý ngọn lửa ngay từ khi mới phát sinh, ngăn chặn cháy lớn.
Trưa ngày 10 tháng 4, lãnh đạo công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Công an địa phương đang truy xét kẻ cầm dao chém hai bảo vệ xảy ra tại một trung cư ở phường Đông Hòa.
Theo đó, tối ngày 9 tháng 4, hai người đàn ông đi xe máy dừng trước trung cư tại phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Lúc này, một người đi vào trong nói chuyện với hai bảo vệ. Sau đó, thanh niên còn lại cầm dao đi vào trong, tấn công khiến một bảo vệ bỏ chạy.
Thủ phạm đuổi theo nạn nhân chém tiếp nhưng không trúng. Người đàn ông trên quay lại tiếp tục tấn công một bảo vệ khác.
Nam bảo vệ đã nhanh chóng nhảy ra khỏi nơi làm việc, chạy thoát thân. Toàn bộ diễn biến vụ việc được camera an ninh ghi lại.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt Nguyễn Văn Dương 6 năm tù.
Trần Văn Công 3 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Và bị cáo Nguyễn Văn Dưỡng 5 năm 6 tháng tù về tội giao cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Theo nội dung cáo trạng, rạng sáng ngày 6 tháng 6 năm 2022, tại khu vực vùng biển thuộc huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông đường thủy giữa tàu chở hàng Thịnh Long 68, số hiệu ND 3648 với tàu cá QNG 91426 TS.
Vụ tai nạn khiến ba người chết.
và làm chìm tàu cá QNG 91426 TS, gây thiệt hại về tài sản 70 triệu đồng.
Nguyên nhân vụ việc được xác định là do hành vi của các bị cáo Nguyễn Văn Dương, Trần Văn Công và Nguyễn Văn Dưỡng.
Cụ thể, đối với bị cáo Nguyễn Văn Dương, mặc dù được phân công với vai trò, vị trí là thợ máy trên tàu Thịnh Long 68.
Không được phép trực tiếp điều khiển tàu, nhưng Nguyễn Văn Dương đã trực tiếp điều khiển tàu.
Do không chú ý quan sát, không khai thác hiệu quả thiết bị radar trên tàu nên Nguyễn Văn Dương không kịp thời phát hiện tàu cá QNG 91426 TS.
Do Trần Văn Công điều khiển đang di chuyển cắt hướng nhau.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn, Trần Văn Công là thuyền trưởng tàu cá QNG 91426 TS đã không phân công, cắt cử thuyền viên lái tàu và cảnh giới.
Tự ý bỏ khoang lái khi các thuyền viên trên tàu đã ngủ.
Bị cáo Nguyễn Văn Dưỡng là người được phân công ca trực, trực tiếp điều khiển tàu Thịnh Long 68.
Dưỡng biết rõ Nguyễn Văn Dương chỉ được phân công làm thợ máy, không được phép trực tiếp điều khiển tàu.
Chỉ vì Dương là em ruột của Dưỡng và để Dương có kinh nghiệm trong việc lái tàu, nên Nguyễn Văn Dưỡng đã giao cho Dương trực tiếp điều khiển tàu trên vùng biển tỉnh Quảng Nam.
Trong chiều ngày 10 tháng 4, các đơn vị liên quan công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp cùng công an phường Bình Trưng Đông điều tra.
làm rõ nguyên nhân vụ nổ bình ga khiến một người bị thương phải nhập viện.
Thông tin ban đầu, trước cùng ngày.
Một cô gái làm việc trong tiệm tóc tại đường 42, phường Bình Trưng Đông, tp Thủ Đức.
Trong lúc bật bếp ga mini ở khu vực nhà bếp thì bình ga phát nổ.
Vụ việc khiến cô gái bị thương, bỏng và được mọi người nhanh chóng đưa vào bệnh viện Lê Văn Thịnh cấp cứu.
Ghi nhận tại hiện trường, nhiều mảnh kính vỡ văng tung tóe, phần kính của cửa chính ra vào căn nhà cũng bị bể.
Người dân địa phương cho biết, thời điểm xảy ra vụ việc, họ nghe thấy tiếng nổ lớn trong tiệm tóc.
Sau đó, một cô gái bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tiếp nhận thông tin, các đơn vị nghiệp vụ công an tp Thủ Đức và công an phường Bình Trưng Đông.
Đã có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai những người liên quan để làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ nữ sinh lớp 7 tử vong sau giờ thể dục, ngày 10 tháng 4, trường công an huyện Buôn Đôn cho biết.
Cơ quan này không khám nghiệm tử thi em HBAI, 13 tuổi, học sinh lớp 7, trường trung học cơ sở Lê Hồng Phong, xã Ea Hùa, tử vong trong giờ thể dục.
Quyết định này được thực hiện theo nguyện vọng của gia đình.
Cũng theo trưởng công an huyện Buôn Đôn.
Gia đình cho biết em HBAI có tiền sử bệnh tim nên đề nghị không khám nghiệm tử thi để an táng cho em.
Trước đó sáng ngày 8 tháng 4, tại trường Trung học cơ sở Lê Hồng Phong có tiết học thứ tư môn giáo dục thể chất do cô giáo Trương Thị Thùy Vân giảng dạy.
Đến khoảng 9 giờ 50 phút, tổng phụ trách đội báo tin lên lãnh đạo nhà trường với nội dung em HBAI bị ngất trong giờ học, được sơ cứu tại phòng y tế.
Nhận được tin báo, nhà trường đã gọi taxi để đưa học sinh lên trung tâm y tế huyện cấp cứu.
Sau khi tiếp nhận, trung tâm.
Y tế huyện Buôn Đôn đã tiến hành cấp cứu và chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đến 11 giờ 45 phút cùng ngày, em HBAI đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Trước thông tin lan truyền về nhiều ổ rắn độc tại huyện đảo Phú Quý, Bình Thuận, sáng ngày 11 tháng 4.
Đại diện Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện đảo Phú Quý lên tiếng đính chính và cho biết đây là thông tin chưa chính xác.
Huyện đảo Phú Quý thuộc tỉnh Bình Thuận có thể xem là một quần đảo.
Ngoài đảo Phú Quý, đảo lớn còn có 9 đảo nhỏ bao bọc xung quanh.
Cụ thể các hòn đảo lẻ nằm về phía Bắc và Tây Bắc, gồm có 4 đảo: Hòn Trứng, Hòn Đen, Hòn Giữa và Hòn Đỏ.
Các hòn đảo lẻ nằm về phía nam và đông nam gồm có 5 đảo: Hòn Tranh, Hòn Hải, Hòn Khám, Hòn Đồ Lớn, Hòn Bố, Hòn Tí, Hòn Vung, Hòn Đồ Nhỏ hay Hòn Trào.
Hiện nay Phú Quý mới khai thác cho du khách tham quan du lịch tại đảo lớn và đảo Hòn Tranh.
Việc trên mạng xã hội có đăng tải video tại Hòn Đen mới xuất hiện loài rắn độc nhất thế giới là thông tin chưa chính xác.
Tại Hòn Đen, loài rắn này đã có từ lâu chứ không phải mới xuất hiện.
Người dân địa phương thường gọi là rắn biển hoặc rắn nước.
Theo nhiều người trên đảo Phú Quý, ban ngày loài rắn này thường chui vào hang và cuộn khoanh tròn, ban đêm mới đi ra kiếm ăn.
Thức ăn của chúng là cá.
Người dân trong quá trình đánh lưới, đôi khi loài rắn này cũng vướng vào lưới.
Ông Ngô Tấn Lực chia sẻ, về độc tố thì chưa biết ở mức độ nào.
Vì từ trước đến nay, người dân trên đảo chưa có trường hợp nào bị rắn này cắn.
Trước đó ngày 10 tháng 4 trên mạng xã hội xôn xao hình ảnh kèm thông tin cảnh báo có rắn độc ở đảo Hòn Đen Phú Quý.
Cụ thể, bài đăng kèm hình ảnh video clip chia sẻ.
Mọi người đi du lịch đảo Phú Quý cân nhắc hạn chế đi các đảo Hòn Đen nhé.
Ổ rắn này được tìm thấy trên đảo.
Một trong những loài rắn có độc tố mạnh nhất.
Không những một ổ mà có rất nhiều ổ.
Ổ này tầm 15 đến 17 con.
Những thông tin sai lệch này đã làm ảnh hưởng đến hình ảnh điểm đến du lịch của huyện đảo.
Đặc biệt là khi Phú Quý đang bước vào mùa biển êm, cao điểm du lịch.
Khi xuất hiện thông tin về ổ rắn độc, nhiều người bày tỏ lo ngại không an toàn khi đến du lịch đảo Phú Quý.
Hiện các cơ quan chức năng đang xem xét mức độ ảnh hưởng của những thông tin sai lệch này để có hình thức xử lý.
Cách đất liền 56 hải lý theo hướng đông nam, huyện đảo Phú Quý được biết đến là nơi có tiềm năng kinh tế biển rất lớn.
Đặc biệt là trong lĩnh vực du lịch.
Thiên nhiên đã ban tặng cho Phú Quý một phong cảnh thiên nhiên thơ mộng, hoang sơ với các bãi tắm đẹp.
Những năm gần đây, du lịch Phú Quý đã có những bước phát triển mạnh.
Nhất là từ khi nguồn điện được phát 24 trên 24 giờ trong ngày, mở ra một thời kỳ mới cho Phú Quý.
Đầu tháng 4 là lúc những cánh đồng lúa ở Bình Định chín rộ, màu vàng trải dài thơ mộng khiến cho người ta no mắt, khoan khoái tất thảy các giác quan.
Mỗi năm vào độ tháng 4, huyện Tuy Phước, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định lại được tô điểm bởi màu vàng óng của những cánh đồng lúa chín.
Tạo nên một khung cảnh đẹp.
Để tránh nắng hè gay gắt, người nông dân thường ra đồng gặt lúa từ sáng sớm hoặc chiều muộn.
Nhờ áp dụng máy móc hiện đại nên việc thu hoạch lúa của người nông dân đã bớt phần cực nhọc.
Trên những cánh đồng người gom lúa rơi vãi, người vác, người chở thóc tạo nên bức tranh lao động nhộn nhịp khẩn trương.
Các bao lúa sau khi gặt được người nông dân thu gom mang lên bờ, chờ thương lái đến mua tại chỗ như thỏa thuận trước đó.
Hoặc được chất lên xe đưa về nhà phơi, chữ ăn dần.
Những bao thóc cuộn rơm chất kín trên chiếc xe vận chuyển về nhà.
Mùa màng bội thu khiến nét mặt ai cũng hân hoan phấn khởi.
Rơm rạ được máy gặt đập liên hợp, bó thành một cuộn vừa người ôm.
Bà con chỉ việc thu gom mang về làm thức ăn cho gia súc hoặc bán cho thương lái để phục vụ các mục đích khác trong nông nghiệp.
Rơm rạ cũng có thể được đốt tại chỗ để làm phân bón bồi dưỡng cho đất.
Chiều muộn trẻ em được theo cha mẹ ra đồng, tung tăng thả diều nô đùa.
Nhìn từ trên cao, đồng lúa chín một màu cùng những con diều no gió tạo nên bức tranh thiên nhiên động lòng người.
Tiếng máy cắt lúa rộn ràng, kèm theo nhịp ca của đàn chim, tiếng kêu của gà bò, tạo nên hòa nhạc tự nhiên của thôn làng.
Hương lúa chín quện với mùi rơm rạ khiến cho người ta khoan khoái tất thảy các giác quan.
Những vầng khói bảng lảng khi ánh chiều tà dần buông khiến cho chân lữ khách cũng vấn vương nỗi nhớ nhà.
Mây qua vùng ký ức là bộ sưu tập các cổ vật đương đại đầy mê hoặc sinh ra từ những mảnh ký ức lịch sử đang dần tàn phai và mai một.
Đây cũng là tên cuộc triển lãm của Lưu Tuyền diễn ra từ ngày 12 tháng 4 đến ngày 19 tháng 5 tại Hà Nội.
10 vận động viên đã khởi động chạy tiếp sức từ Quảng Bình đến thành phố Điện Biên Phủ.
Sự kiện trong khuôn khổ giải Thaco Marathon vì an toàn giao thông Điện Biên Phủ năm 2024.
Sự kiện do Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên phối hợp với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, báo Giao thông.
Tổ chức cùng với sự đồng hành tài trợ của Công ty Cổ phần Tập đoàn Trường Hải, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam và tổ chức GHAI.
Giải chạy nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Mùng.
Tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024, 115 năm ngày thành lập tỉnh Điện Biên Phủ.
Hai mươi tám tháng 6 năm 1909, 28 tháng 6 năm 2024.
Năm du lịch quốc gia Điện Biên Phủ 2024 và năm an toàn giao thông 2024.
Trước khi xuất phát, đoàn vận động viên đã dâng hương tại mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Trong suốt hành trình, đoàn mang theo lá cờ quyết chiến quyết thắng.
Cùng bức tranh Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Với Quảng Bình.
Sau khi kết thúc hành trình, hai kỷ vật trên sẽ được ban tổ chức trao tặng.
Cho nơi thờ tự Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tại xã Mường Phăng, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Dự kiến, các vận động viên sẽ hoàn thành quãng đường gần 900 km.
trong vòng 70 giờ, tương ứng với 70 năm kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ.
và sẽ đến thành phố Điện Biên Phủ vào ngày 13 tháng 4.
Giải Thaco Marathon vì an toàn giao thông Điện Biên Phủ 2024.
Thu hút hơn 2.000 vận động viên trong nước và quốc tế tham dự.
Với 5 cự ly gồm 5 km, 10 km, 21 km, 42 km, 70 km.
Đường chạy của giải sẽ đi qua các cứ điểm lịch sử như.
Him Lam, Hồng Cúm, Đồi A1.
Giải diễn ra trong một ngày 14 tháng 4.
Cự ly 70 km xuất phát sớm nhất vào lúc 4 giờ.
Cự ly 42 km, xuất phát lúc 6 giờ.
Cự ly 21 km, xuất phát lúc 7 giờ 30.
Và hai cự ly còn lại xuất phát lúc 10 giờ.
Đường chạy sẽ đóng lúc 21 giờ cùng ngày.
Ban tổ chức sẽ trao giải nhất nhì ba ở mỗi cự ly.
Cả nội dung nam và nữ với tổng giải thưởng gần 100 triệu đồng.
Lễ hội Đền Hùng và Tuần Văn hóa Du lịch đất tổ năm nay.
Được tổ chức từ ngày 9 đến ngày 18 tháng 4.
Gắn với tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Sự kiện có nhiều hoạt động phong phú.
Thể hiện bản sắc văn hóa độc đáo vùng đất tổ.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự lễ giỗ tổ Hùng Vương.
và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Trong đó, Công an tỉnh Phú Thọ huy động gần 1.000 cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ tại các chốt, các đền, các địa điểm.
Trên địa bàn thành phố Việt Trì và địa bàn lân cận.
Nhất là khu di tích lịch sử Đền Hùng.
nơi diễn ra các hoạt động lễ hội.
Các phòng, công an các huyện, thành thị đều xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tỉnh Phú Thọ.
Đảm bảo an ninh, an toàn phòng ngừa ngăn chặn.
Không để các đối tượng lợi dụng lễ hội.
Thực hiện các hành vi phá hoại, hoạt động của các tà, tạp đạo.
Đồng thời đấu tranh ngăn chặn các hành vi trộm cắp, móc túi.
Cướp, cướp giật tài sản, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Giả soát, lên danh sách các đối tượng hình sự ma túy.
Để chủ động có biện pháp phòng ngừa từ sớm, từ xa.
Ngay từ địa bàn cơ sở.
Nhằm đảm bảo an ninh, trật tự tốt nhất cho lễ hội.
Theo đánh giá của ban tổ chức giỗ tổ.
Năm nay, lượng du khách và đồng bào cả nước về đền Hùng.
Sẽ đông hơn mọi năm.
Để chủ động đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
phòng ngừa ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Tại khu vực đền Hùng và các tuyến đường trên địa bàn.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng phương án phân luồng giao thông từ xa.
Đến thời điểm hiện tại, cùng với việc chỉnh trang đô thị.
Công tác đảm bảo an ninh, trật tự, an toàn giao thông.
Để phục vụ du khách hành hương về với đền Hùng.
cũng đã được tỉnh Phú Thọ chỉ đạo hoàn tất.
Sẵn sàng đón du khách trong và ngoài nước.
về tham dự các hoạt động lễ hội của đền Hùng.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Ngày 10 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Quốc Cương, 30 tuổi.
Ngụ huyện Nhà Bè, tp Hồ Chí Minh để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu công an xác định Cương giả mạo chủ kênh YouTube.
Để lừa đảo tiền một gia đình ở huyện Châu Đức.
Theo điều tra ban đầu, cuối tháng 3, Công an huyện Châu Đức.
Tiếp nhận tin báo về tội phạm do bà NTL, 45 tuổi, ngụ tại xã Nghĩa Thành, huyện Châu Đức.
Về việc con trai bà là PNH, 18 tuổi, bị một người trên mạng xã hội.
Lừa sang làm lao động ở nước ngoài, một công ty ở Myanmar vào hồi tháng 9 năm 2023.
Sau đó, gia đình bà L nhận được yêu cầu phải chuyển 360 triệu đồng để chuộc hát về.
Đến khoảng tháng 11 năm 2023, Hát dùng mạng xã hội nhắn về cho gia đình nói.
Là liên lạc với số điện thoại 092 1766 xxx để nhờ người này giải cứu đưa Hát về lại Việt Nam.
Theo Hát, đây là chủ kênh YouTube thường đăng các video giải cứu người Việt Nam bị lừa sang lao động ở nước ngoài.
Sau đó, bà Lan gọi điện cho số điện thoại trên thì gặp một người nam tự xưng là chủ kênh YouTube.
Có đội hỗ trợ giải cứu người từ Myanmar về Việt Nam.
Người này yêu cầu bà L kết bạn Zalo để trao đổi các thông tin liên quan đến Hát.
Và hứa cho gia đình bà L ứng trước số tiền còn thiếu để đưa hát.
Người này cũng gửi cho bà L số tài khoản mang tên Lê Văn Phong mở tại một ngân hàng và yêu cầu bà chuyển tiền.
Vì tin tưởng nên gần cuối tháng 11 năm 2023, bà L đã chuyển 160 triệu đồng vào số tài khoản trên.
Và được người này sang nhận đã nhận.
Người này gửi lại cho bà L một hóa đơn thể hiện đã chuyển 250 triệu đồng vào số tài khoản được cho là người thuộc đội hỗ trợ giải cứu bên Myanmar.
Những ngày sau đó, bà L liên tục trao đổi về tình hình giải cứu con mình.
Nhưng phía bên kia không trả lời và trốn tránh.
Cũng không trả lại số tiền đã nhận.
Nghi ngờ, bà L liên hệ với chủ kênh YouTube.
Thì được biết thông tin kênh này không sử dụng số điện thoại và số tài khoản bà L nhận được.
Biết mình đã bị lừa nên bà L trình báo công an huyện Châu Đức.
Tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra xác minh, sàng lọc những người tình nghi.
Qua đó nổi lên Nguyễn Quốc Cương.
Đầu tháng 4 năm 2024, Công an huyện Châu Đức đã phối hợp với công an địa phương triệu tập Cương lên làm việc.
Quá trình điều tra, bước đầu Cương khai nhận lấy thông tin về hát trên phần bình luận ở kênh YouTube thật.
Sau đó đưa nhiều thông tin gian dối, trong đó có số tài khoản để bà L nhầm tưởng và chuyển tiền.
Thưa quý vị, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử vừa yêu cầu Netflix dừng quảng cáo phát hành game không phép.
Trên nền tảng này và các kho ứng dụng tại thị trường Việt Nam trước ngày 25 tháng 4.
Ngày 10 tháng 4, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã có công văn gửi đến công ty Netflix.
Yêu cầu tuân thủ quy định pháp luật Việt Nam khi cung cấp dịch vụ trò chơi điện tử trên mạng.
Công văn nêu rõ, qua giả soát, kiểm tra các dịch vụ trên mạng, Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin điện tử.
Phát hiện công ty Netflix đang quảng cáo trò chơi điện tử không phép trên ứng dụng Netflix cung cấp cho người dùng Việt Nam.
Và cung cấp nhiều trò chơi điện tử trên App Store Việt Nam và Google Play Store Việt Nam khi chưa được cấp phép hoạt động tại Việt Nam.
Những hành vi vi phạm Điều 31, Nghị định 72/2023 NDCP của Chính phủ quy định quản lý, cung cấp.
Sử dụng dịch vụ internet và thông tin trên mạng.
Vì vậy, Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin điện tử yêu cầu công ty Netflix dừng việc quảng cáo, phát hành trò chơi điện tử.
Trên ứng dụng Netflix và các kho ứng dụng App Store Việt Nam và Google Play Store Việt Nam trước ngày 25 tháng 4 năm.
Nghiêm túc tuân thủ quy định của pháp luật khi cung cấp dịch vụ tại Việt Nam.
Trong trường hợp công ty Netflix không thực hiện các yêu cầu trên, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước liên quan.
Xử lý theo quy định pháp luật Việt Nam.
Việc công ty Netflix phát hành game không phép vào thị trường Việt Nam đã tạo ra sự cạnh tranh thiếu công bằng trên thị trường game Việt.
Vì các game này được phát hành mà không phải nộp thuế, không phải chịu khâu kiểm duyệt, cấp phép, lưu trữ dữ liệu người dùng.
Trong khi đó, các nhà phát hành tại Việt Nam khi phát hành game phải nộp lại 10% thuế VAT và thuế thu nhập doanh nghiệp nếu có.
Thưa quý vị, hoa cà phê ở Tây Nguyên đang ở trong khoảng thời gian nở đẹp.
Điều này khiến cho nhiều du khách tìm đến đây để có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp thiên nhiên này.
Mùa hoa cà phê kéo dài từ tháng 1 đến đầu tháng 4 hàng năm.
Với 2 đến 3 đợt bung nở, mỗi đợt kéo dài từ 7 đến 10 ngày, sau đó sẽ tàn rồi kết quả.
Do sự chênh lệch về khí hậu nên thời gian hoa nở ở mỗi tỉnh sẽ khác nhau.
Thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk và thành phố Pleiku, Gia Lai và các vùng ven là nơi có diện tích trồng cà phê lớn, có hoa nở nhiều nhất.
Các điểm đến có nhiều hoa cà phê ở Buôn Ma Thuột.
Làng cà phê Trung Nguyên, trung tâm du lịch Bản Đôn, khu du lịch sinh thái vườn Trôm Bư, Hồ Lắc, Buôn Dun.
Các điểm ở Gia Lai, Iagrai, Iapa, Krongpa, Biển Hồ, đường đi tới núi lửa Chư Đăng Gia.
Các điểm ở Con Tum, huyện Đắc Hà, huyện Đắc Rây, Tumorong, Con Plong, đường lên Măng Đen.
Các điểm ở Đăng Nông, ngoại thành thành phố Gia Nghĩa, xã Đắc Nia, xã Đắc Rờ Man, xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song.
Để chụp ảnh hoa cà phê đẹp, nên chọn thời điểm buổi sáng trước 10 giờ hoặc lúc hoàng hôn khi ánh chiều chiếu xiên.
Nên chọn trang phục tránh màu trắng để nổi bật.
Các món ăn tiêu biểu của Tây Nguyên: bún đỏ, gỏi lá, nem nướng, gà nướng cơm lam, phở hai tô, bò một nắng hai sương.
Cà phê tại Tây Nguyên rất riêng, du khách cũng không nên bỏ qua.
Tây Nguyên có hai sân bay là Buôn Ma Thuột và Pleiku. Du khách có thể chọn bay tới các sân bay này, sau đó di chuyển bằng đường bộ.
Các tuyến xe khách và xe buýt cũng rất phổ biến để đến Tây Nguyên từ các thành phố lớn.
Trong phạm vi các thành phố lớn tại khu vực Tây Nguyên và vùng lân cận, có thể thuê xe máy để di chuyển với giá giao động từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng một ngày tùy loại xe.
Nên di chuyển bằng xe máy sẽ dễ tiếp cận nhiều đồi cà phê và cũng tiện chụp ảnh trên đường đi.